Phát biểu tại Đại hội thi đua yêu nước được tổ chức bằng hình thức trực tuyến với 64 điểm cầu trên cả nước của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vào sáng nay 18 tháng 9.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu mặt trận cần tiếp tục cổ vũ, động viên mọi tầng lớp nhân dân nỗ lực phấn đấu.
Hăng say lao động sản xuất, đổi mới sáng tạo, ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ, tự vươn lên thoát nghèo và làm giàu chính đáng.
Làm tốt hơn nữa vai trò tập hợp, lắng nghe ý kiến nhân dân để phản ánh với các cấp ủy chính quyền.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu cần tiếp tục triển khai có hiệu quả hoạt động giám sát phản biện xã hội.
Phát huy vai trò và vận động nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tham dự đại hội còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tình Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo các bộ ban ngành.
Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao những thành tích nổi bật của các đại biểu tham dự đại hội hôm nay.
Cũng như rất nhiều tấm gương thầm lặng khác trên các lĩnh vực công tác của mặt trận.
Trong các tầng lớp nhân dân, các dân tộc, tôn giáo, đồng bào ta đang lao động, học tập và sinh sống ở nước ngoài.
Những đóng góp đó đã góp phần quan trọng giúp chúng ta kiểm soát tốt, phòng chống hiệu quả các đợt dịch.
Và tập trung nguồn lực phục hồi nền kinh tế, được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Với những thành tích to lớn đạt được trong thời gian qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp tục xứng đáng.
Với vai trò liên minh chính trị, liên hiệp tự nguyện, là cơ sở chính trị của chính quyền nhân dân.
Đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân, là tổ chức nòng cốt trong hệ thống chính trị nước ta.
Góp phần củng cố, mở rộng khối đại đoàn kết toàn dân, tạo nền tảng vững chắc.
Và là sức mạnh to lớn sự ổn định phát triển đất nước ta.
Trong khi kinh tế thế giới rơi vào suy thoái thì Việt Nam vẫn đạt tốc độ tăng trưởng trên 1,81% trong 6 tháng đầu năm 2015.
Trong khi ổn định xã hội ở nhiều khu vực trên thế giới bị đe dọa.
Thì Việt Nam lại được coi là một quốc gia ứng phó với đại dịch hiệu quả hàng đầu thế giới.
Sớm có được trạng thái bình thường mới.
Những kết quả tích cực đó đã cổ vũ, động viên các tầng lớp nhân dân.
Hăng hái ra sức thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Với tình hình an ninh chính trị trên thế giới và khu vực diễn biến nhanh, phức tạp.
Thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Thủ tướng yêu cầu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp tục khơi dậy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tập hợp đoàn kết rộng rãi các tầng lớp nhân dân.
Những tác động này ảnh hưởng từ bên ngoài đối với chúng ta ngày càng tăng.
Khi Việt Nam ngày càng hội nhập sâu rộng với độ mở cao của nền kinh tế.
Trong bối cảnh đó, đòi hỏi sự đoàn kết, đồng tâm, đồng sức, đồng lòng của toàn Đảng, toàn dân.
Để vượt qua thách thức, khó khăn, nắm bắt được những thời cơ, vận hội để phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Thủ tướng yêu cầu tập trung tuyên truyền, vận động để các tầng lớp nhân dân, đoàn viên, hội viên và thành viên.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Củng cố và mở rộng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết các dân tộc, đoàn kết các tôn giáo.
Đoàn kết đồng bào trong nước cũng như đồng bào ta ở nước ngoài.
Mặt trận cần tiếp tục thực hiện dân chủ, nỗ lực tổ chức thực hiện và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Làm tốt hơn nữa vai trò tập hợp, lắng nghe ý kiến của nhân dân để phản ánh với cấp ủy, chính quyền.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả hoạt động giám sát, phản biện xã hội, phát huy vai trò.
Và vận động nhân dân tham gia đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng, đồng thời các đồng chí cần phát huy vai trò tích cực của mặt trận.
Trong việc tham gia tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 21.
Thủ tướng mong muốn mặt trận có nhiều hành động và việc làm cụ thể, thiết thực.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân, chia sẻ, hỗ trợ và giúp đỡ người dân gặp khó khăn trong cuộc sống.
Đặc biệt là đồng bào các dân tộc thiểu số, đồng bào vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng bị thiên tai.
Nhân rộng điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt, cách làm hay, mô hình sáng tạo và hiệu quả từ cơ sở.
Thủ tướng nhấn mạnh, mỗi cán bộ mặt trận và cả cán bộ cơ quan đảng, chính quyền và trong hệ thống chính trị.
Cần lắng nghe để thấu hiểu tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, luôn gần dân, sát dân, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Để nói lên được tiếng nói của nhân dân, phải làm cho dân hiểu, dân tin. Thủ tướng Nguyễn Xuân.
Và trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các cá nhân có thành tích trong hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cũng tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã phát động phong trào thi đua trong toàn hệ thống mặt trận giai đoạn 2020-2025.
Nhằm phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, sự đồng thuận của các tầng lớp nhân dân.
Xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Và chương trình hành động Đại hội 9 Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đề ra.